Gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp. Những bản án thích đáng đã được tuyên cho các bị cáo. 6 bị cáo bị truy tố về tội hủy hoại tài sản gồm Bạch Đình Kế, Ngô Văn Diệm, Dương Văn Hồng, Nguyễn Văn Lợi, Nguyễn Quốc Huy và Phan Văn Trường, cùng trú tại huyện Lâm Hà.
Bị cáo Mai Ngọc Hiên, nhân viên Ban Quản lý rừng nguyên liệu giấy Lâm Hà bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.

Với khối lượng trên 600 mét khối gỗ trên diện tích hơn 10 hectare đã bị chết đứng hoàn toàn.
Hội đồng định giá tài sản xác định tài sản mà nhóm đối tượng gây thiệt hại là trên 750 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 4 đến 7 năm tù giam cùng về tội danh hủy hoại tài sản.
Xử phạt bị cáo Mai Ngọc Hiên 15 tháng tù giam về tội thiếu tinh thần trách nhiệm, gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.
Lại có thêm một vụ đuối nước thương tâm xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Cho đến 6 giờ tối, lực lượng cứu hộ cứu nạn thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm kiếm và vớt được thi thể hai em học sinh bị đuối nước, hiện tại vẫn còn một nạn nhân mất tích.
Đầu giờ chiều nay, nhóm 5 em nhỏ ra sông Đa Nhim, đoạn chảy qua thôn Phú Thạnh, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng chơi.
Ba em lội xuống sông không may bị rơi vào vùng nước xoáy, bị nước cuốn trôi.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cử 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến 6 giờ tối vớt được thi thể của hai em.
Được biết trong 2 ngày nay, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có mưa kéo dài, nước ở các sông suối dâng cao.
Đoạn sông ba em bị đuối nước có nhiều vùng xoáy nên công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tổ chức hội thảo khoa học quốc gia trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phạm Chí Thành, quyền giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương và địa phương.
Và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến đến điểm cầu công an 63 tỉnh thành phố.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nêu rõ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dạy, cán bộ là cái gốc của mọi việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Cách mạng là sự nghiệp của quần chúng, nhưng phải có đội ngũ cán bộ đảng viên tiên phong, gương mẫu đi đầu.
Lực lượng Công an Nhân dân do Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và trực tiếp lãnh đạo rèn luyện.
Việc giáo dục rèn luyện tư cách đạo đức cách mạng cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân luôn được Đảng, Chính phủ và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Thời gian tới, để thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ của Đảng và đất nước, đòi hỏi cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, đoàn thể các cấp.
Trong đó, cấp ủy, tổ chức đảng, đoàn thể trong ngành công an từ trung ương tới địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, đồng thời triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp, phát huy kết quả, khắc phục kịp thời các hạn chế tồn tại.
Để thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là người đứng đầu cấp ủy đơn vị.
Tại buổi hội thảo, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, bộ, ban ngành đoàn thể trung ương và địa phương.
Các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã tập trung thảo luận, trao đổi xung quanh ba nội dung chính, đó là nêu gương của cán bộ đảng viên.
Thức lãnh đạo quan trọng của Đảng Cộng sản Việt Nam, cán bộ đảng viên Công an Nhân dân thực hành nêu gương trong thực thi chức trách nhiệm vụ.
Phát huy trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên Công an nhân dân trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Hội thảo đã góp phần làm sáng tỏ và thống nhất một số vấn đề về nhận thức, lý luận, thực tiễn trong việc thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Thời gian tới, tình hình chính trị, an ninh thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng phức tạp, khó dự báo, đặt ra nhiều yêu cầu thách thức đối với lực lượng công an.
Khẩn trương tiếp nhận bàn giao cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng Công an Phú Yên, góp phần bảo đảm ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Còn vào chiều nay tại Gia Lai, Bộ Công an tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới trao quyết định nghỉ công tác chờ đủ hạn tuổi phục vụ để nghỉ chờ hưu đối với đồng chí Đại tá Vũ Văn Lâu, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai và quyết định bổ nhiệm đồng chí Đại tá Ra Lan Lâm, Phó Giám đốc Công an tỉnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai.
Đồng thời thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm Đại tá Phan Thanh Tám, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Phú Yên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đánh giá cao những đóng góp, công hiến và chúc mừng Đại tá Vũ Văn Lâu đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ mong muốn sau khi nghỉ công tác, Đại tá Vũ Văn Lâu tiếp tục phát huy truyền thống, phẩm chất tốt đẹp của người công an nhân dân.
Tiếp tục quan tâm, theo dõi và đóng góp những kinh nghiệm thực tiễn cho lực lượng công an tỉnh Gia Lai.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới cũng chúc mừng và bày tỏ sự tin tưởng đối với đồng chí Đại tá Ra Lan Lâm trên cương vị mới sẽ hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh phát huy vai trò lãnh đạo chỉ đạo trên các mặt công tác công an, góp phần bảo đảm ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, từ tháng 10 năm ngoái, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã lần đầu tiên biểu diễn phục vụ nhân dân thủ đô và du khách.
Những buổi biểu diễn để lại ấn tượng mạnh mẽ trong lòng công chúng, lan tỏa hình ảnh lực lượng công an nhân dân gần gũi thân thiện.
Và vào tối ngày hôm qua, các nhạc sĩ, chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Đây là món quà tinh thần Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi đến nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và chào mừng thành công Đại hội Đảng bộ thành phố Bắc Ninh lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020.
Đúng 19 giờ 30 phút, những tiếng kèn đầy hào hùng và sâu lắng của hơn 100 nhạc sĩ, chiến sĩ công an nhân dân.
Đã vang lên tại tuyến phố đi bộ đường Trần Hưng Đạo, Nguyễn Gia Thiều và Ngô Gia Tự.
Hình ảnh quê hương đất nước, anh bộ đội Cụ Hồ và hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Đã được truyền tải sinh động bằng ngôn ngữ âm nhạc qua các tác phẩm như Hành khúc thắng lợi, Hành khúc công an nhân dân.
Bác cùng chúng cháu hành quân, nối vòng tay lớn.
Chương trình đặc biệt này đã có sự chuẩn bị.
Chúng tôi xin rất là cảm ơn món quà tinh thần mà Bộ trưởng cũng như ngành công an tặng cho người dân thành phố nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân.
Buổi biểu diễn đã để lại những ấn tượng tốt đẹp và mạnh mẽ đối với nhân dân thành phố Bắc Ninh.
Không chỉ là cơ hội để người dân thưởng thức những tác phẩm nghệ thuật được đầu tư công phu, chất lượng.
Chương trình được tổ chức đã tạo ra một thiết chế văn hóa của Bộ Công an.
Tạo sự gần gũi, gắn kết giữa lực lượng công an với.